Bắt đầu từ ngày 15 tháng 1 vừa qua, thông tư số 39 của Bộ Y tế chính thức có hiệu lực.
Theo thông tư này có khá nhiều quy định mới như quy định thống nhất giá dịch vụ khám.
Chữa bệnh bảo hiểm y tế giữa các bệnh viện cùng hạng trên toàn quốc.
Quy định về số lượt khám, tăng giá 1.900 dịch vụ.
Để bảo đảm việc thực hiện đúng đầy đủ theo thông tư mới.
Nhiều bệnh viện đã chủ động có những điều chỉnh, sắp xếp phù hợp để bảo đảm quyền lợi cho người dân.
Với hơn 1.900 dịch vụ y tế áp giá mới theo thông tư 36.
Nhiều bệnh viện, đặc biệt là các bệnh viện tuyến trung ương.
Đã phải chủ động không chỉ cập nhật giá dịch vụ mà còn giải thích cho người dân hiểu về lần tăng giá này.
Theo Bộ Y tế, lần điều chỉnh này sẽ không tác động nhiều đến quyền lợi của người có thẻ bảo hiểm y tế.
Bởi lần điều chỉnh này tăng theo mức tăng của lương cơ sở và giá các dịch vụ y tế tăng không nhiều.
Tuy nhiên, những đối tượng không tham gia bảo hiểm y tế sẽ bị ảnh hưởng không nhỏ.
Là đáng kể, còn cái người người ta không đi làm, người ta không có bảo hiểm ấy là người ta phải chịu nhiều. Mức lương tăng thì.
Cái đấy nên là người lao động mà người ta đi làm ở khối nhà nước thì.
Thì người ta mới được tăng theo như là quy định của nhà nước.
Còn những người làm ngoài thì người ta đâu có được tăng.
Bệnh viện đã phải phối hợp rất nhiều các cái phòng ban.
Ví dụ như là phòng kế hoạch tổng hợp, phòng tài chính kế toán và phòng công nghệ thông tin.
Để gấp rút là áp cái giá mới vào cái danh mục kỹ thuật của bệnh viện.
Thì bởi vì là cái thời điểm mà ban hành cái thông tư.
Cho đến cái thời điểm có hiệu lực nó rất là ngắn.
Về cơ bản thì cái mức giá bảo hiểm y tế và mức giá không bảo hiểm y tế là tương đương với nhau.
Vì vậy mà cái đợt tăng giá lần này thì tính trung bình thì cái giá dịch vụ tăng khoảng 3%.
Và cái giá ngày giường thì tăng khoảng 11%.
Người mà không mua bảo hiểm y tế thì họ phải chi trả toàn bộ tất cả các cái chi phí.
Bên cạnh việc tăng giá dịch vụ, theo quy định mới của thông tư.
Thì các cơ sở y tế phải điều phối, bố trí nhân lực, số bàn khám theo yêu cầu.
Để bảo đảm chất lượng khám bệnh.
Các bàn khám trên 65 lượt khám một ngày, cơ quan bảo hiểm xã hội chỉ thanh toán.
Bằng 50% mức giá khám bệnh từ lượt khám thứ 66 trở lên của bàn khám đó.
Và thậm chí không được bảo hiểm y tế chi trả nếu bản khám đó liên tục vượt định mức trong một quý.
Để bảo đảm chất lượng và quyền lợi cho người dân tới khám.
Các bệnh viện cần phải chủ động sắp xếp bố trí các bàn khám hợp lý.
Việc tăng giá dịch vụ y tế lần này của Bộ Y tế được thực hiện theo đúng lộ trình.
Tuy nhiên, để không gây lo lắng cho người dân.
Thì các cơ quan chức năng và các cơ sở y tế cần chủ động có những sắp xếp hợp lý.
Và nâng cao chất lượng phục vụ để bảo đảm quyền lợi chính đáng của người dân.
Đặc biệt là người có thẻ bảo hiểm y tế.